Sở Y tế tp Hcm vừa có văn bản yêu cầu các bệnh viện tuyệt đối không được từ chối tiếp nhận người bệnh đang sống trong các khu vực giãn cách xã hội, người bệnh đang được cách ly tập trung tại các khu cách ly.
Theo đó, để đảm bảo tốt việc khám chữa bệnh cho người dân trong thời gian thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu các bệnh viện không được từ chối tiếp nhận người bệnh đang sống tại khu vực giãn cách xã hội, khu vực đang được phong tỏa do có người nhiễm covid.
Mười chín, người đang được cách ly tập trung. Riêng quận Gò Vấp và một số phường xã khu phố phải giãn cách xã hội để phòng chống dịch Covid-19, Sở Y tế thành phố yêu cầu.
Đối với trường hợp không phải cấp cứu thì trung tâm y tế quận quyện sẽ cử bác sĩ đến khám cho người bệnh.
Đối với các trường hợp cấp cứu khẩn cấp, cần báo cho trung tâm cấp cứu 115 để được hỗ trợ.
Qua đó đảm bảo sức khỏe cho mọi người dân trên thành phố mà vẫn đảm bảo công tác chống dịch.